Thưa quý vị, phiên tòa cấp cao xét xử vụ Alibaba lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Đã bước vào phần tranh luận sáng nay ngày 15 tháng 5.
Viện Kiểm sát đề nghị bác kháng cáo của Nguyễn Thái Luyện.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty địa ốc Alibaba.
Đồng thời đề nghị chấp nhận kháng cáo tăng tiền bồi thường thiệt hại của 31 bị hại.
Viện kiểm sát xác định Luyện đã thành lập 22 công ty rồi bán các dự án không có thật.
Chiếm đoạt hơn 2.466 tỷ đồng của khách hàng.
Để thực hiện hành vi phạm tội, bị cáo dùng các thủ đoạn gian dối.
Thực hiện theo quy trình 5 bước.
Đầu tiên thu mua số lượng lớn đất nông nghiệp tại các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và Bình Thuận.
Chuyển nhượng cho các pháp nhân do mình thành lập để lập dự án ma.
Quảng cáo không đúng sự thật về dự án.
Ký các hợp đồng hợp tác phân phối dự án, sau đó chuyển nhượng cho khách hàng.
Để khách hàng tin tưởng, Luyện cam kết sẽ mua thuê lại đất họ đã mua với lãi suất cao.
Nhưng trên thực tế, toàn bộ diện tích đất trong các dự án đều là đất nông nghiệp.
Chưa được các cơ quan chức năng cấp phép dự án.
Hành vi của Luyện và đồng phạm đã chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn.
Trong đó toàn bộ tiền đều chuyển vào tài khoản do Luyện quản lý.
Do đó, Viện Kiểm sát đánh giá bản án sơ thẩm tuyên luyện tù chung thân là tương xứng với hành vi.
Nên đề nghị cấp phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Đối với bị cáo Võ Thị Thanh Mai, Viện Kiểm sát cho rằng tại tòa phúc thẩm.
Mai cam kết nộp lại số tiền hơn 12 tỷ đồng, rút ra từ tiền phạm tội mà có nhưng chưa thực hiện.
Nên không có tình tiết mới.
Viện kiểm sát đề nghị tòa y án sơ thẩm phạt 30 năm tù.
Ngoài ra, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt đối với Nguyễn Thái Lực.
Nguyễn Thái Lĩnh và năm bị cáo khác từ 1 đến 3 năm tù, đề nghị y án đối với các bị cáo còn lại.
Tại phiên tòa sáng nay, tự bào chữa cho mình, Nguyễn Thái Luyện không xin giảm án cho bản thân.
Mà xin giảm nhẹ hình phạt cho nhân viên công ty Alibaba vì cho rằng họ chỉ thực hiện theo chỉ đạo của Luyện.